Vào tối ngày 21 tháng 6, Bộ Y tế cho biết có 135 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó có 2 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh, tại Kiên Giang là 1 ca và An Giang là 1 ca.
133 ca ghi nhận trong nước, Thành phố Hồ Chí Minh 70 ca, Bắc Giang 30, Bình Dương 21, Bắc Ninh 6, Đà Nẵng 4, Hưng Yên.
Trong số này có 130 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Trong ngày 21 tháng 6, tổng cộng 272 ca mắc COVID-19, thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 166 trường hợp.
Cũng trong ngày hôm nay có 224 bệnh nhân khỏi bệnh.
Tính đến 18 h ngày 21 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng là 11.780 ca ghi nhận trong nước và 1.703 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay là 10.210 ca.
Trong đó có 2.679 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Và trong chiều ngày hôm nay, tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Thông báo có hai bệnh nhân cao tuổi có bệnh lý nền nặng liên quan đến COVID-19 là ca tử vong thứ 68 và 69.